Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên trong ngày mai, nền nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tăng nhẹ.
giao động trong khoảng từ 16 đến 25 độ.
Tuy nhiên từ đêm mai khi không khí lạnh tăng cường.
Thì nền nhiệt sẽ giảm mạnh trở lại, đồng thời mưa rông cũng tăng lên.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên 3 ngày tới vẫn phổ biến là ít mưa.
Cùng nền nhiệt độ chưa có nhiều thay đổi.
Cao nhất ngày giao động trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Khu Tây Bắc cao hơn khoảng 2 ba độ.
Các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai cũng có nền nhiệt độ gia tăng.
Trong khoảng là từ 16 đến 26 độ, phía Nam cao hơn.
Sau đó cũng từ đêm mai, khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Thì nền nhiệt độ tại đây cũng giảm đáng kể.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa giảm nhanh trong hôm nay và ngày mai.
Phổ biến chỉ còn diện vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Phía Nam có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh Tây Nguyên, 3 ngày tới trời hầu như không mưa.
Ban ngày nắng xuất hiện từ sáng đến chiều muộn.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 17 đến 33 độ.
Trời xe lạnh về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng phổ biến là không mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ trưa chiều giao động từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 35 độ, trời nắng nóng.